Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, quy định mới về thuế giá trị gia tăng, điều chỉnh tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Quy định mới về đăng ký xe là những chính sách mới sẽ có hiệu lực vào tháng 2 năm 2019.
Có hiệu lực từ mùng 1 tháng 2 năm 2018, Nghị định số 146/2017 NDCP ngày 15 tháng 12 năm 2017.
Sửa đổi quy định về đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng.
Trường hợp sản phẩm xuất khẩu là tài nguyên, khoáng sản, khai thác chưa thể chế biến thành sản phẩm khác.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ban hành thông tư 35/2018 TT BL DT BXH.
Điều chỉnh tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, người lao động đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương.
Do người sử dụng lao động quyết định được điều chỉnh theo công thức.
Tiền lương đóng bảo hiểm xã hội sau điều chỉnh.
Của từng năm bằng tổng tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của từng năm.
Nhân mức điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội của năm tương ứng.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Theo thông tư 64/2017 TT BCA sửa đổi, bổ sung trường hợp phải thu hồi giấy chứng nhận đăng ký xe.
Biển số xe là xe đã đăng ký, cấp biển số nền màu xanh, chữ và số màu trắng.
Xe biển số ký hiệu 80 nền màu trắng, chữ và số.
Màu đen khi có quyết định điều chỉnh, bán, tặng, cho xe.
Thông tư cũng sửa đổi quy định về cơ quan đăng ký xe như sau.
Cục Cảnh sát Giao thông đăng ký cấp biển số xe của Bộ Công an và xe ô tô của cơ quan đại diện ngoại giao.
Cơ quan đại diện của tổ chức quốc tế và người nước ngoài làm việc trong cơ quan, tổ chức quy định.
Ngoài ra, còn có các quy định khác như sửa đổi quy định bảo đảm kinh phí hoạt động của bảo hiểm xã hội.
Cũng có hiệu lực từ tháng 2 năm 2019. Những chậu lan.
Hồ điệp được giao bán với giá trung bình từ 2 đến 3 triệu đồng tại Hà Nội với nhiều màu sắc.
Nhiều kiểu dáng bắt mắt đang thu hút rất đông khách đến tìm mua.
Giá hoa lan hồ điệp năm nay không có nhiều biến động so với mọi năm.
Giá các loại hoa lan được niêm yết rẻ nhất khoảng 150.000 đồng đến 300.000 đồng một cành.
Từ 6 đến 12 nụ, bông.
Còn các loại hoa lan đặc biệt quý hiếm như địa lan cam lửa, địa lan xanh, địa lan trần mộng.
Giá giao động từ 500.000 đến 700.000 đồng một cành.
Nhằm chia sẻ khó khăn, mang đến những phần quà ý nghĩa cho đồng bào nghèo mỗi dịp Tết đến xuân về.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã thực hiện chương trình quà Tết.
Tặng đồng bào nghèo ở một số địa phương trên cả nước với tổng trị giá lên tới 20 tỷ đồng.
Cụ thể hơn 40.000 suất quà Tết gồm bánh chưng, giò, rượu, chè, bánh kẹo trị giá 500.000 đồng một suất.
Đã được ngân hàng BIDV.
Trao tận tay tới đồng bào nghèo tại một số địa phương trên cả nước.
Các chi nhánh ngân hàng BIDV ở các địa phương đã tích cực triển khai chương trình.
Đem đến cho đồng bào nghèo một cái Tết ấm áp hơn.
Tại Quảng Bình, 1.327 suất quà Tết với tổng trị giá 400 triệu đồng đã được đại diện ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Quảng Bình trao tận tay cho công nhân viên chức, lao động nghèo, bệnh nhân nghèo.
Người già neo đơn, trẻ em nghèo không nơi nương tựa trên địa bàn tỉnh.
Mỗi suất quà trị giá từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Tại Thanh Hóa, đại diện ngân hàng BIDV chi nhánh Thanh Hóa đã đi thăm.
Chúc Tết Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và Người có công Thanh Hóa.
Nơi đang có gần hơn 200 thương binh, người có công và nạn nhân chiến tranh đang được nuôi dưỡng, điều dưỡng.
Đại diện BIDV đã trao tặng trung tâm phần quà Tết trị giá 45 triệu đồng.
Tại Hà Tĩnh, đại diện ngân hàng BIDV chi nhánh Hà Tĩnh đã trao 98 suất quà.
Trị giá mỗi suất.
Trăm linh đồng cho các cụ là người có công, người già neo đơn và cán bộ viên chức có hoàn cảnh khó khăn.
Tại Tiền Giang, đại diện ngân hàng BIDV chi nhánh Tiền Giang đã tặng hàng trăm suất quà Tết cho các hộ nghèo.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh vui đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Trong dịp này, Ngân hàng BIDV cũng gửi tặng công nhân gặp hoàn cảnh khó khăn 1 tỷ đồng thông qua quỹ Tấm lòng vàng.
Riêng với chương trình thăm hỏi chúc Tết tặng quà 10 trung tâm điều dưỡng thương binh khắp cả nước của báo Tiền Phong.
Ngân hàng BIDV đã ủng hộ 245 triệu đồng.